Từ tháng 5 năm 2017, các vi phạm về sử dụng chất cấm trong chăn nuôi sẽ bị tăng mạnh mức xử phạt so với trước.
Đây là quy định mới được sửa đổi bổ sung tại Nghị định 41/2017 NDCP về xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động thủy sản.
Lĩnh vực thú y, giống vật nuôi, thức ăn chăn nuôi, quản lý, phát triển, bảo vệ rừng và quản lý lâm sản.
Theo đó, từ ngày 20 tháng 5 năm 2017, nghị định này quy định mức xử phạt đối với hành vi sử dụng mọi chất cấm trong chăn nuôi, nuôi trồng thủy sản.
Thì sẽ bị phạt tiền tối đa đến 100 triệu đồng.
Cụ thể, phạt tiền từ 70 đến 100 triệu đồng đối với hành vi sử dụng mỗi chất cấm trong sản xuất, gia công và kinh doanh thức ăn chăn nuôi.
Đồng thời đình chỉ hoạt động từ 6 đến 12 tháng, mức hiện tại là từ 1 đến 3 tháng.
Theo Nghị định 33/2017 có hiệu lực từ ngày 20 tháng 5 năm 2017.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực tài nguyên nước và khoáng sản.
Thì tăng mức phạt tiền từ 30 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Lên mức phạt từ 100 triệu đồng đến 120 triệu đồng đối với một trong các hành vi vi phạm.
Cụ thể, xả nước thải vào nguồn nước không đúng vị trí, tọa độ quy định trong giấy phép.
Xả nước thải vào nguồn nước không đúng chế độ, phương thức quy định trong giấy phép.
Ngoài ra, nghị định cũng quy định tăng mức phạt với một số vi phạm trong bảo vệ nguồn nước.
Như phạt tiền từ 10 đến 15 triệu đồng đối với hành vi quản lý.
Vận hành công trình gây thất thoát, lãng phí nước. Mức phạt hiện hành là từ 6 đến 10 triệu đồng.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định 28/2017 quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực.
Văn hóa, Thể thao, Du lịch và Quảng cáo, có hiệu lực thi hành từ ngày 5 tháng 5.
Theo đó, phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền từ.
Đồng đến 500.000 đồng đối với hành vi phát tờ rơi quảng cáo.
Làm ảnh hưởng đến mỹ quan trật tự an toàn giao thông xã hội.
Phạt từ 5 triệu đồng đến 10 triệu đồng đối với người có sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ quảng cáo.
Trên cột điện, trụ điện, cột tín hiệu giao thông và cây xanh nơi công cộng.
Phạt tiền từ 15 triệu đồng đến 20 triệu đồng đối với hành vi quảng cáo các sản phẩm.
Hàng hóa, dịch vụ đặc biệt mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận nội dung.
Trước khi thực hiện quảng cáo theo quy định. Quy định hiện hành chỉ phạt từ.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành thông tư số 06/2017, trong đó đáng chú ý là quy định.
Về yêu cầu đối với phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, làm căn cứ để xác định vi phạm hành chính.
và xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Cụ thể, từ ngày 1 tháng 5, thiết bị ghi hình khi chụp ảnh thực tế phải bảo đảm hình ảnh có hiển thị.
Ngày, tháng, năm, giờ, phút, giây và địa điểm chụp hình.
Thiết bị ghi hình ảnh động camera khi ghi.
Thu hình ảnh thực tế, clip hình ảnh phải bảo đảm hiển thị ngày, tháng, năm, giờ, phút, giây.
Địa điểm ghi, thu hình ảnh, clip.
Trong trường hợp thiết bị ghi hình không có chức năng xác định địa điểm.
Thì trong phiếu xác nhận kết quả, thiết bị ghi hình phải ghi rõ địa điểm ghi hình.